Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang vừa kịp thời ứng cứu thành công 6 người dân bị nạn trên biển, trong đó có một phụ nữ và ba trẻ em.
Khoảng 3 giờ sáng nay, nhận được tin báo của ngư dân có một phương tiện bị nạn chìm tại khu vực vùng biển giữa quần đảo Hải Tặc và quần đảo Bà Lụa thuộc địa bàn huyện Kiên Lương.
Trên phương tiện có 6 người. Ban chỉ huy đội 2 đang làm nhiệm vụ đã triển khai tìm kiếm cứu nạn.
Sau gần 2 giờ, tàu BP 201205 đã tiếp cận tàu bị nạn. Vị trí tàu gặp nạn cách Hòn Heo, huyện Kiên Lương về hướng Tây Tây Bắc khoảng 13,5 hải lý.
Đến sáng ngày 27 tháng 1, sau khi được các quân y đơn vị chăm sóc, tình trạng sức khỏe cả 6 người trên đã ổn định.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Kiên Giang đã đến thăm hỏi, động viên và trao hỗ trợ 1,5 triệu đồng để bà con làm lộ phí về quê đón Tết.
Cũng trong rạng sáng nay.
Tại địa phận phường Hoành Động, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Một xe tải chở gỗ do mất lái đã đâm vào tàu khách Bắc Nam khiến cho đầu máy bị văng ra khỏi đoàn tàu.
Một toa chở khách bị giằng khỏi đường ray.
Vào khoảng hơn 4 giờ sáng, tàu khách se 4 đi hướng Phủ Lý, Hà Nội chạy đến km 46+270 thuộc địa phận phường Hoàng Động.
Thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam thì bất ngờ bị xe tải chở gỗ đâm vào đường tàu và va chạm.
Với tàu hỏa. Cú va chạm mạnh khiến đầu máy văng ra khỏi đoàn tàu, rơi xuống kênh A48 cạnh khu công nghiệp Đồng Văn Ba.
Toa tàu số 2 sát đầu máy cũng bị lực tác động lìa khỏi đoàn tàu, nằm xoay ngang trên đường sắt.
Phía ô tô tải cũng bị cuốn vào đường tàu, lật nghiêng và biến dạng phần thân trái.
Toàn bộ hàng hóa trên thùng xe là các cây gỗ bị văng vào đường sắt.
Rất may là vụ tai nạn không xảy ra thương vong về người.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng của tỉnh Hà Nam, thị xã Duy Tiên và ngành đường sắt đã có mặt để xử lý vụ việc.
Trước mắt là khẩn trương trục kéo đoàn tàu se 4 ra khỏi khu vực, tu sửa đường để sớm thông tuyến lại tuyến đường sắt Bắc Nam.
Theo đánh giá ban đầu, nguyên nhân vụ tai nạn trên là do xe ô tô tải mất lái đâm vào tàu hỏa.
Ngành đường sắt cũng lên phương án để đưa hành khách trên tàu về điểm cuối Hà Nội trong ngày hôm nay 27 tháng 1.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Quyền.
Chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 8.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 22 h ngày 26 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng phát hiện xe ô tô di chuyển trên quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện dưới chân ghế phụ bên lái có một túi ni lông màu đen, bên trong có 38 bao ni lông đựng gần 8.000 viên ma túy tổng hợp cùng một dao nhọn.
Qua đấu tranh, đối tượng Quyền khai nhận số tăng vật thu giữ được ở trên đều là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, được vận chuyển từ tỉnh Quảng Bình vào Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa triệt phá chuyên án bắt quả tang hai đối tượng gồm Trang Long và Bùi Quang Hiếu cùng chú quận Hải Châu khi vừa vận chuyển ma túy từ Nghệ An về Đà Nẵng để tiêu thụ.
Từ tháng 10 năm 2021, các trinh sát phát hiện Long có nhiều biểu hiện bất minh và thường xuyên có hoạt động liên quan đến các đối tượng ma túy trên địa bàn nên tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 1 năm 2022, khi Long và Hiếu vừa mang ma túy về đến Đà Nẵng thì bị công an thành phố bắt quả tang. Phát hiện ba túi chứa ma túy là ketamin trọng lượng khoảng 500 gram.
Tại cơ quan công an, Long và Hiếu thừa nhận đã nhiều lần lấy ma túy về phân chia và bán lại cho các đầu mối trên địa bàn thành phố để kiếm lời. Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra củng cố hồ sơ, mở rộng.
Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Lê Trọng Vĩ, 22 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa và Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã phát hiện Vĩ và Đạt đang chuẩn bị có hành vi bán 6 giàn pháo loại 49 ống cho hai đối tượng chưa rõ lai lịch ở địa bàn ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn.
Khám xét khẩn cấp nhà của Vĩ.
Ở xã Bắc Sơn, công an thu giữ thêm 9 giàn pháo loại 49 ống, tổng trọng lượng gần 29 kg.
Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận thường nhờ Đạt giới thiệu người mua pháo, mỗi lần trả công Đạt từ 50.000 đến 200.000 đồng.
Số pháo trên y mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 15 triệu đồng mang về bán thì bị bắt.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước, trong đó có tỉnh Nghệ An, đã diễn ra tình trạng người dân tham gia chơi phường hụi với nhiều hình thức biến tướng tinh vi.
Mặc dù việc tham gia chơi phường đã được pháp luật cho phép tại Nghị định 19 của Chính phủ.
Thế nhưng có một thực tế là hiện phần lớn việc chơi phường hội trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Thời gian qua đều trái với quy định, dẫn đến mất tiền và vi phạm pháp luật hình sự.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã điều tra, khởi tố vụ án.
Tạm giữ trên 10 đối tượng để phục vụ công tác điều tra liên quan đến việc chơi phường hụi phạm pháp.
Các đối tượng này thường lợi dụng mạng xã hội.
Để thành lập các phường hụi trái pháp luật, lợi dụng uy tín, kêu gọi người dân góp tiền chơi phường hụi.
Sau đó tuyên bố vỡ hụi để chiếm đoạt tài sản.
Hoặc sử dụng công nghệ để tạo tin nhắn giả chuyển tiền để chiếm đoạt tiền của người dân.

Hiện đã có hàng trăm người.
Dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã trở thành những nạn nhân từ việc chơi phường hụi trái pháp luật với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi đó, việc xác định các hành vi vi phạm cấu thành tội phạm.
Cũng như quá trình xử lý các đối tượng trong những vụ việc này đang gặp khó khăn vướng mắt.
Do rất nhiều biến tướng trong việc tổ chức các đường dây chơi phường hụi.
Người chơi và người mở phường hụi là không tuân thủ theo quy định pháp luật.
Cho nên là hoạt động một cách trái phép.
Cụ thể đó là cái việc thành lập hụi phường cũng như là chơi phường hụi.
Không thông báo cũng không đăng ký tại chính quyền cấp xã theo quy định.
Và tự tổ chức thành lập phường hụi thông qua các mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Cái việc thành lập này rất là đơn giản, thuận lợi, kể cả bốc phường, bốc hụi.
Kể cả chuyển tiền cũng là rất dễ dàng và thuận lợi.
Hiện nay rất là khó khăn.
Ở đây là thứ nhất đó là nó nhập nhem giữa cái dân sự hay hình sự phát sinh từ các cái vụ việc trên phường.
Thứ hai, quá trình điều tra rất khó khăn vì là một lúc ấy, một người chơi nhiều dây phường.
Những người mà họ bốc được phương trước, họ không tiếp tục tham gia nữa.
Hoặc là một lúc mà chủ phường bố trí nhiều dây phường, nhiều bát phường.
Thì số tiền luân chuyển giữa người này người khác rất là nhiều.
Và đặc biệt nhất là chơi qua mạng thì việc thu thập các tài liệu chứng cứ.
Để chứng minh rằng là lừa đảo hay lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản thì rất là khó khăn.
Nhằm tránh rủi ro khi chơi hụi, người dân chỉ nên chơi hụi khi thấy rõ sự an toàn.
Như người chủ hụi có tin cậy cao, các thành viên biết rõ về nhau.
Hụi không có lãi suất.
Hoặc lãi suất thấp.
Ngoài ra, việc chơi hụi nhất thiết phải có sổ sách ghi chép cẩn thận.
Giấy tờ biên nhận rõ ràng, có chữ ký của cả hai bên về việc giao nhận tiền.
Biết rõ người nhận hụi sau mỗi kỳ góp hụi.
Đặc biệt, trước khi quyết định tham gia vào một nhánh hụi nào đó.
Người chơi cần tìm hiểu rõ các quy định của pháp luật liên quan.
Để tránh mắc bẫy của những đối tượng xấu.
Luôn là thời điểm phức tạp về tình hình an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Tại Hà Nội, những kế hoạch phương án cụ thể nhằm đảm bảo giữ vững an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông để người dân vui xuân mới bình an hạnh phúc.
Đã được lực lượng công an triển khai trên địa bàn toàn thành phố.
Những tổ công tác liên ngành 141 như thế này đã được triển khai liên tục nhiều ngày qua.
Trước dịp Tết Nguyên đán.
Với việc năm nay Hà Nội sẽ không tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật như mọi năm.
Do lo ngại những tác động xấu của dịch bệnh.
Nên các lực lượng chủ công cho công tác đảm bảo an ninh trật tự như cảnh sát cơ động.
Cảnh sát hình sự sẽ được tập trung đến các tuyến địa bàn trọng điểm có nguy cơ phát sinh tội phạm. Với cái đặc thù là không tổ chức bắn pháo hoa thì các cái địa điểm.
với việc năm nay hà nội sẽ không tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật như mọi năm
Theo đó, những tổ công tác liên ngành này sẽ được duy trì thường xuyên liên tục.
Tại bất cứ khung giờ nào, địa điểm nào trên địa bàn toàn thành phố.
Trong suốt thời gian cao điểm trước, trong và sau Tết.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã được triển khai tăng cường chốt chặn.
Tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, kiên quyết xử lý nghiêm các lỗi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Thường xuất hiện trong dịp Tết như phóng nhanh vượt ẩu, không đội mũ bảo hiểm.
Vi phạm nồng độ cồn, xe dù bến cóc.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì trong đó tập trung vào phân luồng.
Cho người dân đi lại trước Tết, mà đặc biệt là tại những tuyến xuyên tâm.
Và những ngã ba, ngã tư nơi có lưu lượng người phương tiện tham gia giao thông lớn.
Tôi vẫn triển khai tổ chức chống đua xe trái phép, cũng giống như là tăng cường công tác kiểm soát.
Để đấu tranh lại đối với những loại tội phạm diễn ra trong dịp Tết.
Dự báo nhiều cơ sở đào tạo trường đại học sẽ mở cửa đón học sinh sau Tết.
Vì vậy, một lượng rất lớn sinh viên của các tỉnh sẽ trở về thành phố.
Áp lực giao thông trên các tuyến thời điểm sau Tết được dự báo sẽ là rất lớn.
Lực lượng công an Hà Nội sẽ chủ động lên các phương án để đảm bảo an toàn cho người dân.
Đối tượng Phạm Văn Tặng trú tại xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn khi đang vận chuyển 9 kg ma túy.
thì bị lực lượng chức năng Hà Tĩnh vây bắt.
Đối tượng đã lao xe máy vào đội hình tác chiến với tốc độ cao nhằm thoát thân.
Nhưng đã bị các trinh sát khống chế bắt giữ.
Vào hồi 22 h 15 phút ngày 25 tháng 1, tại đường Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Hương Minh, huyện Vũ Quang.
Lực lượng công an đã bắt quả tăng đối tượng Phạm Văn Tặng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi bị vây bắt, đối tượng đã lao xe vào đội hình tác chiến với tốc độ lớn hòng bỏ chạy.
Nhưng đã bị các trinh sát tinh nhuệ không chế bắt giữ an toàn.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy ketamin, hai viên hồng phiến và nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Tặng khai nhận số ma túy trên được lấy từ nhóm đối tượng người Lào.
Ở khu vực biên giới huyện Vũ Quang để vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Kiểm tra đột xuất cơ sở karaoke Dragon thuộc phường Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều đối tượng.
Dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại quán karaoke Dragon có 43 khách hát tại 5 phòng.
Qua test nhanh có 38 đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có 16 đối tượng nữ.
Ngoài ra lực lượng công an còn thu giữ nhiều gói ma túy cùng các dụng cụ mà các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Cơ quan công an đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với 12 đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý chủ cơ sở karaoke theo quy định của pháp luật.
Không tu trí làm ăn lo cho gia đình và bị mẹ la mắng, Châu Đơn sinh năm 1994.
Trú tại tổ 2 ấp Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đã ra tay sát hại mẹ ruột của mình ngay trong đêm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Châu Đơn.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Châu Đươn là con ruột.
Của bà Niang Bách sinh năm 1979.
Trong quá trình sinh sống chung tại tổ 7 ấp Phú Cường, xã An Nông, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đươn đã thường xuyên bị mẹ la mắng vì ham chơi, lười làm.
Nên hai mẹ con thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Và chiều tối ngày 25 tháng 1, Đươn và mẹ tiếp tục xảy ra cãi nhau.
Tức giận việc bị mẹ la mắng, đến khoảng 23 giờ cùng ngày.
Đươn từ trên nhà đi xuống tròi trước nhà nơi bà Beck đang ngủ cùng cháu.
Lấy cây kéo rồi đến vén màn.
Đâm hai nhát vào mẹ mình.
Bị đâm, bà Béc bỏ chạy ra ngoài.
Thì bị Đơn lao đến tiếp tục dùng kéo đâm nhiều nhát vào người.
Đâm xong, Đươn nhặt một khúc gỗ gần đó đánh vào người bà Béc.
Và lúc này người dân xung quanh phát hiện sự việc nên trình báo cơ quan công an.
Ngay sau đó lực lượng công an xã An Cư đến bắt và đưa Đươn về trụ sở làm việc.
Còn bà Beck đã tử vong ngay tại hiện trường.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đươn đã thừa nhận hành vi giết chết mẹ của mình.
Sau nhiều lần lời qua tiếng lại tại căn hộ trung cư.
Ở phường Hương Sơ, tp Huế, Nguyễn Văn Út đã dùng xăng gây thương tích.
Cho người yêu và phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Út, trú tại phường Hương Sơ, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vì đã có hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 20 tháng 1, Nguyễn Văn Út có lời qua tiếng lại với chị Phạm Thị Nguyên Hương.
Út đã dùng tay chân và ghế đánh chị Hương.
Sau đó đổ xăng lên người chị Hương rồi bật lửa làm cháy.
Hậu quả chị Hương bị bỏng vùng mặt, cổ, ngực, bụng, lưng, phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an tp Huế đã nhanh chóng xác minh và đến trưa ngày 22 tháng 1.
Thì bắt giữ được Út.
Khám xét tại phòng của Út, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến vụ cháy.
Và nhiều hung khí nguy hiểm cất giấu ngay trong phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Tuấn Anh sinh năm 1994.
Trú tại khu vực 3 phường Thuận An, thị xã Long Mỹ về các hành vi cố ý gây thương tích.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 20 tháng 1, Trần Tuấn Anh đang uống nước cùng với một người bạn.
Tại công viên thuộc khu vực 2, phường Thuận An, thị xã Long Mỹ.
Thì bạn của Tuấn Anh kể trước đây có bị một thanh niên đánh.
Và người này vừa điều khiển xe mô tô đi ngang qua.
Lập tức Tuấn Anh nhảy lên xe mô tô đuổi theo người thanh niên để đánh trả thù cho bạn.
Sau khi chặn được đầu xe, Tuấn Anh đã dùng mũ bảo hiểm đánh anh này.
Rồi chạy vào một quán nước ngay gần đó, lấy một cây dao quay lại đâm vào người thanh niên nhiều nhát.
Khiến nạn nhân bị tỷ lệ thương tích 6.
Ngoài ra vào cuối tháng 11 năm 2021, Trần Tuấn Anh còn thực hiện một vụ trộm điện thoại.
Đem bán được 7 triệu đồng và tiêu xài hết.
Đến giữa tháng sau, Trần Tuấn Anh đã giả vờ hỏi mượn điện thoại của người thân.
Cũng ở xã Long Phú rồi đem bán 6 triệu 500 ngàn đồng để tiêu xài.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt tụ điểm đá gà lắc tài xỉu tại Đồng Tháp và Cà Mau.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 30 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức đá gà, lắc tài xỉu.
Tại vườn dừa thuộc ấp Phú Thọ A, xã Phú Thọ.
Tại hiện trường và kiểm tra.
Trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ trên 31 triệu đồng.
Ba con gà, một cân đồng hồ, một cặp nhựa, một bộ lắc tài xỉu, 27 xe mô tô.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua test nhanh covid mười chín, phát hiện 8 đối tượng dương tính với covid mười chín.
Đồng thời phát hiện một đối tượng đang thực hiện cách ly covid mười chín tại nhà.
Vẫn đến tham gia đánh bạc.
Đang tham gia đánh bài ăn tiền tại phần đất trống thuộc ấp Trần Độ.
Xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Ba đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng công an huyện Cái Nước bắt quả tang.
Qua kiểm tra trên người và thu giữ tăng vật tại hiện trường.
Gồm 5 bộ bài 52 lá đã qua sử dụng, 7 điện thoại di động.
Trên 18 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo quy luật vào dịp cuối năm, nhất là cận Tết, tình trạng cờ bạc lại gia tăng.
Đây là một trong những nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm vi phạm pháp luật khác.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện đợt cao điểm gia quân tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, lực lượng công an tỉnh Hà Nam.
Đã chủ động các biện pháp phòng ngừa quyết liệt đấu tranh với tệ nạn này.
Đây là 8 đối tượng cùng chú ở phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị công an thị xã Duy Tiên bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một bộ bát đĩa, bốn quân vị, hơn 60 triệu đồng.
Một điện thoại di động, bốn xe máy và một số tăng vật liên quan.
Được biết, các đối tượng tổ chức đánh bạc sử dụng địa điểm có cửa khóa kiên cố.
Lắp camera và nuôi chó giữ cảnh giới để phòng bị và hòng che mắt các lực lượng chức năng. Đối với các cái trường hợp phạm tội, vi phạm pháp luật nói chung, các cái đối tượng hoạt động.

Còn đây là các đối tượng vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công.
Bắt giữ trong chuyên án sử dụng công nghệ cao để tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền lên đến gần 500 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác định, Nguyễn Đức Khải, trú tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã cấp trang bóng Agent cho Nguyễn Văn Cương, sinh năm 1993, trú tại thôn Chi Xuyên, xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Để Cương sử dụng ba tài khoản bóng agent cấp cho các đối tượng người chơi khác.
Các đối tượng hoạt động rất là tinh vi, các đối thường xuyên thay đổi chỗ ở và sử dụng các thiết bị máy móc.
Phương tiện công nghệ cao rất là hiện đại để tổ chức cái việc hoạt động đánh bạc.
Từ tệ nạn cờ bạc dễ phát sinh hàng loạt các dịch vụ như cầm đồ, cho vay nặng lãi, bảo kê, xiết nợ.
Làm gia tăng các loại tội phạm hình sự nguy hiểm như trộm cắp, cố ý gây thương tích, cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê.
Cưỡng đoạt tài sản, cướp, cướp giật, tác động ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Để ngăn chặn có hiệu quả với tội phạm và tệ nạn cờ bạc, đặc biệt là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Các lực lượng công an Hà Nam từ tỉnh đến cơ sở đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về hậu quả, hệ lụy của tệ nạn cờ bạc.
Để mọi người dân chủ động phòng ngừa, lên án và tố giác, đồng thời quyết liệt đấu tranh, ngăn chặn các ổ nhóm, điểm, tụ điểm, đường dây tổ chức đánh bạc.
Chỉ tính riêng trong đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm đến nay, Công an Hà Nam đã phát hiện, đấu tranh, bắt giữ 16 vụ.
Đối tượng đánh bạc, tổ chức đánh bạc dưới nhiều hình thức, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Để người dân vui xuân đón Tết.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 đang đến gần, để Tết đến xuân về được an toàn, lành mạnh, bên cạnh nỗ lực của lực lượng công an.
Rất cần sự tham gia tích cực của cấp ủy, chính quyền cơ sở trong việc tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huy động sức mạnh toàn dân trong phòng chống tội phạm, đặc biệt mỗi người dân cần nâng cao ý thức, trách nhiệm không tham gia vào các tệ nạn cờ bạc.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự ngay tại địa bàn cơ sở.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online sáng ngày hôm nay.
Các thông tin đáng chú ý khác sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Kỳ Dương, xã Trương Dương.
Huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi phải.
Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Là hai anh em ruột trong một gia đình, cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình sinh năm 1994.
Đối tượng này cao 1m62.
Và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh sinh năm 2000.
Đối tượng này cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 6.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.